Thưa quý vị và các bạn, đại dịch Covid-19 đã khiến hàng trăm nghìn người trưởng thành tại Mỹ tử vong trong 2 năm qua.
Trong khi các số liệu về tác động đến trẻ em ở mức thấp hơn nhiều.
Tuy nhiên, sự xuất hiện của biến thể Omicron lây lan nhanh đang khiến số ca nhiễm bệnh và nhập viện là trẻ em ở Mỹ tăng lên các mức cao chưa từng thấy.
Cùng với đó, những thông tin sai lệch cho rằng vaccine phòng COVID-19 gây nguy hiểm cho trẻ em đang chất thêm thách thức cho nỗ lực bảo vệ các em trước dịch bệnh này.
Dù nguy cơ tử vong vì dịch Covid-19 ở nhóm trẻ tuổi được đánh giá là thấp, nhưng việc tiêm phòng lâu nay được khẳng định là giúp giảm nguy cơ bệnh nặng, bệnh nhẹ.
Bà mẹ mang thai nếu được tiêm phòng sẽ truyền kháng thể cho thai nhi.
Đáng tiếc, những thông tin sai lệch lan truyền trên mạng xã hội lại đang khiến cho nhiều người do dự.
Đẩy cả các bậc phụ huynh và các con em đến những lựa chọn có nhiều nguy cơ hơn.
Giờ đây, các bác sĩ bên cạnh công tác chuyên môn còn phải đấu tranh để loại bỏ những thông tin sai lệch như những lo ngại, mơ hồ rằng các loại vaccine được phát triển quá nhanh.
Hay thông tin sai lệch cho rằng việc tiêm phòng ảnh hưởng đến khả năng sinh sản sau này.
Tại Mỹ, mới chỉ có 27% trẻ em từ 5 đến 11 tuổi được tiêm vaccine.
trong tháng này số trẻ nhập viện vì covid mười chín ở mỹ đã có lúc tăng lên mức cao
Trong tháng này, số trẻ nhập viện vì Covid-19 ở Mỹ đã có lúc tăng lên mức cao nhất kể từ khi dịch bùng phát với 914 ca một ngày, tăng mạnh so với mức kỷ lục 342 ca một ngày ghi nhận vào hồi tháng 9 năm 2020.
Tuần đầu của tháng 1 năm 2022, bệnh nhi ở Texas Houston ghi nhận 12 ca là trẻ sơ sinh phải điều trị tích cực vì COVID-19.
Catherine Gray, bác sĩ từ bệnh viện Brigham and Women, cho biết, dù trẻ sơ sinh quá nhỏ để tiêm phòng vaccine.
Nhưng ngày càng nhiều nghiên cứu chỉ ra các bà mẹ có thể tiêm trong thai kỳ.
Để truyền kháng thể cho thai nhi. Không ít bà mẹ mang thai cũng tỏ ra do dự với việc tiêm phòng.
Vì lo ngại trong giai đoạn thử nghiệm lâm sàng để kiểm tra tính an toàn và hiệu quả, vaccine không được sử dụng cho nhóm này.
Tuy nhiên, bác sĩ Gray cho biết đến nay không có dấu hiệu đáng ngại về tính an toàn của vaccine với phụ nữ có thai.
Và bà rất tự tin tư vấn cho các mẹ bầu tiêm phòng trong thai kỳ để bảo vệ cả mẹ và bé.
Dù các cơ quan y tế toàn cầu đều nhất trí về việc bảo vệ thai nhi thông qua tiêm phòng cho mẹ.
Thì không ít thông tin lan truyền trên mạng xã hội cố ý xoáy vào chi tiết thiếu dữ liệu nghiên cứu lâm sàng để kích động tâm lý do dự.
Nhiều bài đăng trên Facebook hay Twitter thậm chí còn đưa tỷ lệ thai lưu tăng sau khi tiêm phòng.
Do phụ nữ mang thai mà không hiểu rằng nguy cơ còn cao hơn nếu không được tiêm phòng bệnh.
Các chuyên gia dịch bệnh Carla DeSisto và Sascha Ellington từ Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh CDC Mỹ cho biết.
Các dữ liệu từ 1 đến 2 triệu ca sinh nở ở Mỹ.
Chỉ ra không có bằng chứng nào cho thấy tỷ lệ thai lưu tăng trong giai đoạn đại dịch hoành hành.
Các chuyên gia này cho biết, so với những phụ nữ mang thai không mắc COVID-19.
Thì nhóm mắc Covid-19 trong thai kỳ đối mặt với nguy cơ biến chứng thai sản cao hơn như sinh non và thai lưu.
Tác động của việc tiêm vaccine tới sữa mẹ cũng trở thành nội dung bị xuyên tạc.
Với nhiều bài đăng cho rằng trẻ sơ sinh bị nổi mẩn hoặc thậm chí tử vong sau khi bú sữa từ người mẹ được tiêm phòng.
Hiệp hội Y học bà mẹ và thai nhi Mỹ khuyến nghị tiêm phòng cho phụ nữ đang nuôi con bằng sữa mẹ.
Đồng thời khẳng định không có nguyên nhân gì phải dừng cho bú sau khi tiêm phòng.
Các thông tin sai lệch len lỏi ngày càng nhiều trong các hội nhóm riêng trên Facebook.
Nơi các bậc cha mẹ tham gia để chia sẻ hoặc bán sữa mẹ.
Bethany Bristow, một bà mẹ từ New York, tham gia điều hành một nhóm tương tự cho biết.
Có người thậm chí còn xin hoặc mua sữa kèm điều kiện đó là sữa của người mẹ chưa tiêm phòng.
Cô cùng các thành viên quản trị khác đã quyết định cấm những nội dung yêu cầu như trên.
Đồng thời khẳng định những thông tin quảng cáo hoặc các yêu cầu sữa mẹ không tiêm phòng.
Đẩy chính bản thân người đó, con cái họ và cộng đồng vào tình trạng nguy cơ dịch bệnh cao hơn.
Theo Laura Ward, đồng giám đốc Trung tâm Y học nuôi con bằng sữa mẹ tại Viện Nhi Cincinnati.
Nhiều nghiên cứu còn phát hiện ra những lợi ích đặc biệt từ sữa của bà mẹ được tiêm phòng.
Kháng thể được tìm thấy trong sữa của người mẹ đã tiêm phòng, đồng nghĩa rằng trẻ.
Sữa mẹ sẽ có đề kháng với mức virus ở một mức độ nào đó.
Mọi hoài nghi và những thông tin chưa được kiểm chứng về vaccine đều sẽ làm gia tăng nguy cơ dịch bệnh.
Quay trở lại với thông tin vaccine COVID-19 cho trẻ em.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO khuyến nghị về liều tiêm ngừa COVID-19 cho trẻ em dưới 12 tuổi.
Bằng vaccine của hãng Pfizer.
Theo đó, liều tiêm cho nhóm này chỉ bằng 1/3 so với liều cho nhóm trên 12 tuổi. Khuyến nghị tiêm vaccine.
Cho nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi được WHO đưa ra vào ngày 21 tháng 1.
Ngày sau cuộc họp của nhóm chuyên gia tư vấn chiến lược CAGE về tiêm ngừa để đánh giá vaccine.
WHO khuyến nghị lượng vaccine tiêm cho nhóm trẻ dưới 12 tuổi là 10 microgram.
So với 30 microgram dành cho nhóm từ 12 tuổi trở lên.
Chủ tịch SAGE, ông Alejandro Cravioto, nói, nhóm tuổi này, tức nhóm từ 5 đến 11 tuổi.
Nằm trong nhóm ưu tiên.

Bà Kate O'Brien, giám đốc phụ trách vaccine của WHO, cũng cho biết không có vấn đề lo ngại nào.
Về an toàn được đặt ra trong các thử nghiệm lâm sàng tiêm vaccine Pfizer cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Các nước như Mỹ, Canada, Israel và một số nước ở châu Âu đã cấp phép sử dụng vaccine Pfizer.
Để tiêm cho trẻ em nhóm này.
Tại châu Á, chính quyền Malaysia mới đây thông báo sẽ bắt đầu tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Cho trẻ nhóm tuổi này kể từ tháng 2 năm 2021.
Cũng với liều lượng như WHO khuyến nghị. Các cơ quan y tế nước này dẫn thử nghiệm lâm sàng cho biết.
Nguy cơ xảy ra triệu chứng khi mắc COVID-19 giảm đến 90% ở những trẻ được tiêm ngừa.
Trong thông báo mới nhất, WHO cũng khuyên nên giảm thời gian tiêm liều bổ sung bằng vaccine Pfizer.
Từ 6 tháng xuống còn 4 tháng.
Tuy nhiên nhấn mạnh chỉ nên tiêm liều bổ sung cho một số nhóm ưu tiên nhất định.